Tại quyết định 157 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Văn Trọng Lý, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ do đã có vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Liên quan tới vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại căn nhà trong con hẻm trên đường Đỗ Xuân Hợp.
Khu phố 6, phường Phước Long B, quận 9, tp hcm.
Khiến 5 người tử vong. Ngày hôm nay, Công an quận 9 đã bắt giữ được nghi can phóng hỏa là Nguyễn Hữu Phước.
Sinh năm 1982, là hàng xóm nhà sát vách với gia đình của nạn nhân.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 4 giờ ngày 21 tháng 1.
Vụ cháy xảy ra tại căn nhà nằm sâu trong hẻm 567/22F đường Đỗ Xuân Hợp.
Quận 9 thành phố Hồ Chí Minh. Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm căn nhà khiến 5 người trong cả gia đình không thoát nạn kịp, tử vong.
Được xác định là Lê Thị Huệ sinh năm 1950, Lê Thị Tuyết Mai sinh năm 1976, con gái bà Huệ.
Lê Hoàng Thanh sinh năm 1980 và Lê Hoàng Tâm sinh năm 1983 cùng là con trai của bà Huệ.
Và Trần Mỹ Tuyền sinh năm 1990 là vợ của Lê Hoàng Thanh.
Theo Đại tá Trang Viết Thanh, trưởng công an quận 9, qua khám nghiệm hiện trường.
Công an ghi nhận có 4 xe máy để phía trước cửa ra vào của căn nhà đã bị thiêu rụi.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm và làm sập các gác gỗ của căn nhà. Công an đã.
Ghi nhận nhiều nghi vấn trong vụ cháy này.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 13 h chiều ngày 22 tháng 1.
Trinh sát đã phát hiện nghi phạm là hàng xóm tên là Nguyễn Hữu Phước Tự Hiền.
Sinh năm 1982, nhà sát vách với gia đình nạn nhân.
Khi đã thu thập được một số bằng chứng, lãnh đạo công an quận 9 đã quyết định huy động lực lượng.
Đến nhà Phước bắt giữ đối tượng này.
Khi trinh sát ập đến, Phước đang ở nhà.
Phước rất bình tĩnh về trụ sở công an quận 9 để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, Phước không nhận tội ngay mà luôn tìm cách chối tội quanh co.
Đến 22 giờ cùng ngày, sau khi lực lượng công an đưa ra nhiều bằng chứng thuyết phục.
Phước đã khai nhận mình chính là thủ phạm phóng hỏa vụ đốt nhà.
Trước đó, Phước khai là hàng xóm của gia đình bà Huệ.
Gia đình bà Huệ ở phía sau thường ra vào con hẻm nhỏ băng qua nhà.
Nên Phước bực tức muốn gia đình bà Huệ đi nơi khác.
Phước đã nhiều lần hỏi mua căn nhà nhưng phía gia đình bà Huệ không chịu bán.
Dạng sáng ngày 21 tháng 1 năm 2020, Phước đã dùng xăng tẩm vào nùi rẻ rồi đứng bên nhà.
Bật lửa ném qua chỗ bốn chiếc xe máy của gia đình bà Huệ đang dựng trước nhà.
Phước khai mục đích chỉ là hù dọa gia đình bà Huệ để bà này bán nhà.
Sau khi gây án, Phước vẫn bình thản ở nhà đi chợ rồi về nhà như là một người hàng xóm bình thường.
Để chứng minh mình là ngoại phạm.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
phước đã nhiều lần hỏi mua căn nhà nhưng phía gia đình bà huệ không chịu bán
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ được 45 đối tượng, thu giữ 9 con gà đá.
Hơn 90 triệu đồng, hàng chục điện thoại di động, một bộ bầu cua và gần 20 xe mô tô.
Đối tượng trực tiếp đứng ra tổ chức sòng bạc này là Phạm Văn Đạt.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Cùng tham gia với Đạt còn có Cao Hoài Phương tạm trú tại Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Làm trọng tài và thu tiền sâu.
Phòng cảnh sát hình sự đã bàn giao đối tượng cùng với tăng vật cho công an huyện Trảng Bom.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó, các trinh sát thuộc đội cảnh sát hình sự công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cũng vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc, bắt giữ 10 đối tượng.
Thu giữ trên 15 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Tối ngày 20 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Thái Thụy đã bắt quả tang vụ đánh bạc.
Tại gia đình ông Nguyễn Đức Hân, sinh năm 1966, trú tại thôn Thượng Phúc, xã Thụy Sơn, huyện Thái Thụy.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ba cây.
Lực lượng công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng 15 triệu đồng.
Một bộ bài, 10 điện thoại di động cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố bắt tạm giam 9 đối tượng.
Cùng chú tại quận Đống Đa, có liên quan tới việc tổ chức tàng trữ, chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke.
Có địa chỉ ở số 38 phường Phương Mai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng gồm Đỗ Công Hưng, Trần Sĩ Cường cùng là chủ quán karaoke BMW tại Đống Đa.
Và 7 đối tượng là nhân viên quán.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 1 giờ 45 phút ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Tổ công tác thuộc đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an phường Phương Mai, quận Đống Đa đã kiểm.
Hành chính quán karaoke nói trên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện quán có 6 phòng.
Đang có khách với tổng số 57 đối tượng, 43 khách, 13 nhân viên và Đỗ Khắc Hưng.
Là người đứng tên chủ quán kiêm quản lý.
Cơ quan công an đã thu giữ 2,5 viên ma túy tổng hợp và một túi ketamin khối lượng 0,683 gram.
Lực lượng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với cảnh sát cơ động, công an tỉnh Phú Yên và công an thành phố Tuy Hòa.
Vừa bắt quả tang một cơ sở kinh doanh karaoke trá hình.
Vào khuya ngày 21 tháng 1, lực lượng công an tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Cường Hoa.
Nằm trên đường Chu Văn An, phường 5, thành phố Tuy Hòa.
Tại đây lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang ba nữ tiếp viên đang nhảy múa thoát y.
Phục vụ khách đến hát karaoke.
Lực lượng kiểm tra đã lập biên bản và tiến hành làm việc với các đối tượng liên quan.
Để củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào những ngày cận Tết, lợi dụng lúc người dân đang cần tiền vốn để mua bán.
Một số đối tượng đã phát tờ rơi cho vay tiền tiêu tín dụng.
Bằng cách này thì chúng đã dễ dàng tiếp cận với người cần vay vốn, thu tiền phí từ 20 đến 30% rồi chiếm đoạt.
Phản ánh tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng Trần Hữu Thọ sinh năm 1982, cư trú tại phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho triệu tập về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Thọ đã thừa nhận do cần tiền tiêu xài và trả nợ.
Nên đã cho in 200 tờ rơi phát nhiều nơi ở địa bàn thành phố Mỹ Tho với nội dung.
Vay tiền tiêu dùng tín chấp, thủ tục đơn giản, nhận tiền trong ngày.
Khi có người cần vay vốn, Thọ hẹn đến quán giải khát, hứa hẹn sẽ giúp họ vay số tiền lớn mà không cần thế chấp.
Rồi yêu cầu nạn nhân đưa trước từ năm.
Triệu đồng cho đến 10 triệu đồng tùy theo mức vay.
Thọ đã lừa hai người phụ nữ với tổng số tiền 18 triệu đồng.
Chị Nguyễn Thị Huệ Xuân, thường trú phường Tân Long, thành phố Mỹ Tho, là một trong những nạn nhân của Thọ.
Ảnh có nói với em là nếu mà vay 30 triệu thì đưa cho ảnh 5 triệu.
Còn 50 triệu thì đưa cho ảnh 10 triệu để ảnh làm bản sao kê lương.
Rồi sau đó em đồng ý vay cái mức 50 triệu. Em mới điện thoại cho chị em mà em mượn tiền để em vay.
Em với ảnh mới chạy lại ngân hàng. Thì trước cửa ngân hàng em cứ đưa cho ảnh khoảng 10 triệu.
Rồi ảnh mới vô ngân hàng khoảng 10 phút, ảnh biết em không biết làm gì trong trỏng.
Nhưng mà 10 phút sau thì anh quay trở ra, chờ khoảng 15-20 phút gì đó.
Ảnh mới điện thoại cho một ai đó nói là kịp làm giấy cho em để chiều nay kịp tiền hay không.
Nói xong thì ảnh mới kêu em thôi đi qua bên ngân hàng lấy chứng minh đi.
Rồi mình vô ngân hàng mình làm giấy mình vay.
Thì em bước ra em đi khoảng mấy bước.
Là ảnh xách xe ảnh chạy.
Còn người phụ nữ này cũng bị Thọ lừa chiếm đoạt 8 triệu đồng.
Cuối tháng 12, Thọ đến công ty chị phát tờ rơi.
Trong lúc cần tiền trả nợ, thấy thủ tục đơn giản, không cần tài sản thế chấp.
Nên chị gọi điện cho Thọ hẹn gặp làm thủ tục vay tiền.
Chị lo cho em 5 triệu, em làm hồ sơ vay giùm cho chị.
Nói rồi xong rồi cái mượn được 4 triệu.
Rồi qua ngày sau một tay mới đưa đâu 4 triệu.
Chị chạy cho em 2 triệu nữa đi.
Em làm cho chị 20.
Ráng chạy đưa tổng cộng là 6 triệu.
Xong rồi điện nói giờ em lo 2 triệu nữa.
Rồi làm cho 32 triệu.
Là hẹn qua ngày sau để ký tên để nhận tiền.
Rồi tới nay luôn.
Lợi dụng những người cần vay vốn đang có hoàn cảnh rất khó khăn.
Rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản không phải là thủ đoạn lừa đảo mới.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều người dân sập bẫy để rơi vào tình trạng nợ chồng nợ.
Thì khẳng định là những cái tờ rơi đó là những tờ rơi là để đối tượng dùng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền chứ là không phải là đối tượng là đi vay thật sự giúp đỡ cho bà con.
Mà khi bà con có nhu cầu thì phải là trực tiếp đến những cái cơ quan tổ chức tín dụng là có uy tín.
Thì khi đó thì cái việc mà lập hồ sơ vay vốn sẽ được.
Nhân viên của ngân hàng là người ta hướng dẫn bà con cách thức để thực hiện.
Tránh cái trường hợp mà tin tưởng rồi đưa tiền những đối tượng này để bị lừa gạt.
Để phòng ngừa loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tìm hiểu kỹ thông tin trước khi tiến hành giao dịch.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua trên đường DT 741 đoạn qua ấp 3.
Xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Một người phụ nữ lớn tuổi trèo qua giải phân cách qua đường đã bị một phương tiện giao thông tông tử vong rồi bỏ chạy.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 15 phút tối cùng ngày, sau khi mua thuốc tây xong.
Bà Trần Thị Bào, 74 tuổi, ngụ tại xã Tân Lập, huyện Đồng Phú đi bộ qua đường và trèo qua giải phân cách trên đường DT 741 để về nhà.
Thì bất ngờ bị một chiếc xe máy chưa rõ biển số và người điều khiển lưu thông theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đồng Xoài, Bình Phước.

Vào bà Bào, cú tông mạnh đã khiến bà Bào ngã gục xuống đất.
Ngay sau đó chiếc xe khách mang biển số 51B 14666 cũng vừa chạy tới, do không xử lý kịp đã cán thẳng lên người bà Bào khiến bà này tử vong tại chỗ.
Điều đáng lên án là sau khi gây tai nạn khiến người phụ nữ ngã xuống đường.
Tài xế xe máy không những không dừng lại mà tăng ga bỏ chạy, dẫn đến hậu quả là bà Bào bị xe khách tiếp tục cán lên người.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đồng Phú đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khám nghiệm, truy tìm chiếc xe gây tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng hàng hóa của người dân tăng mạnh.
Và cũng là thời điểm mà các đối tượng buôn bán, gian lận thương mại, sản xuất hàng cấm, hàng giả tăng cường hoạt động.
Gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Và để chủ động phòng ngừa, lực lượng cảnh sát kinh tế đã phối hợp với nhiều lực lượng khác.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh hiệu quả với tội phạm này.
Góp phần cho người dân vui xuân đón Tết an toàn. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Hơn 10.000 bao thuốc lá ngoại bao gồm các nhãn hiệu Z, Hero, SE, Graven.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Đây là số thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phát hiện thu giữ.
Tại nhà đối tượng Trần Đình Duy, sinh năm 1970, trú tại số 290 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, khi đối tượng đang chuẩn bị mang số thuốc trên đi tiêu thụ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng đã phối hợp với các lực lượng khác tiến hành dừng.
Và kiểm tra container biển kiểm soát 43S 5971 vận chuyển hàng dệt may và điện tử.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 17 kg ngà voi.
Được ngụy trang và cất giấu lẫn trong các thùng hàng. Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc. Bên Kiên Trì đóng niêm siêu lại, đưa giấy tờ tôi đi, trả địa điểm là 8 địa điểm từ Quảng Nam và tới Hồ Chí Minh. Lần đầu tiên là trả ở Quảng Nam, đến Núi Thành.
Bên cạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên tuyến quốc lộ 1.
Lực lượng chức năng còn tăng cường kiểm tra ở các cơ sở mua bán, cửa hàng tạp hóa. Nhờ đã được tuyên truyền và nắm rõ các quy định của nhà nước.

Lực lượng quản lý thị trường liên tiếp phát hiện và xử lý 12 trường hợp vi phạm liên quan đến nhiều loại hàng hóa nhập lậu, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ với giá trị hơn 3 tỷ đồng. Tuy nhiên, để đấu tranh hiệu quả.

lực lượng chức năng còn đều không có giấy tờ chứng minh
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hưng.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xóm 7, xã Hợp Thành, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm 0,1 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.